Ngày 16 tháng 4, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 và Bộ Chỉ huy Quân sự 9 tỉnh, thành phố thuộc Quân khu 5.
Đã tổ chức lễ trao tặng vật tư, trang thiết bị y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cho một số đơn vị thuộc quân đội Lào và quân đội Hoàng gia Campuchia.
Với tổng giá trị hàng hóa tặng hơn 4,7 tỷ đồng.
Đợt này, quân khu 5 vận chuyển bàn giao vật tư, trang thiết bị y tế, hỗ trợ cho các đơn vị nước bạn.
Gồm Sư đoàn Bộ binh 5, Bộ Chỉ huy Quân sự 4 tỉnh Nam Lào, trường hạ sĩ quan số 2 Viêng Say.
Của Quân đội Nhân dân Lào và Quân khu 1 Quân đội Hoàng gia Campuchia.
Lễ trao tặng được Quân khu 5 tổ chức tại 4 địa điểm.
Trong đó, lễ bàn giao hàng cho nước bạn Lào tổ chức tại cửa khẩu Nam Giang, Đắc Tò Ọc, tỉnh Quảng Nam.
Và cửa khẩu Bờ Y tỉnh Con Tum, bàn giao cho quân khu 1 Campuchia tại cửa khẩu Lệ Thanh tỉnh Gia Lai.
Và cửa khẩu Bu Prang, tỉnh Đắk Nông.
Dịp này, Quân khu 5 đã tặng 295 nhiệt kế hồng ngoại, hơn 5.800 trang phục chống dịch,
Máy phun hóa chất, hàng nghìn khẩu trang, găng tay y tế và lương thực cho quân đội nước bạn.
Với tổng giá trị hàng hóa trao tặng hơn 4,7 tỷ đồng.